Ngày 20 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải.
Xảy ra trên đường Hương Lộ 80, xã Vĩnh Lộc A, làm một nam sinh tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, hơn 6 giờ cùng ngày, xe tải biển số 60H 01830 lưu thông trên đường Hương Lộ 80.
Hướng từ đường Nguyễn Thị Tú về đường Trần Văn Giàu.
Khi đến khu vực ấp 1 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh thì xảy ra va chạm với xe máy.
Mang biển số tp hcm do một nam sinh điều khiển.
Hậu quả vụ tai nạn làm nam sinh tử vong tại chỗ.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Bình Chánh đã có mặt xử lý hiện trường.
Lực lượng chức năng lấy lời khai và trích xuất camera an ninh quanh khu vực làm rõ nguyên nhân.